Ít nhất một người đã thiệt mạng, hai người bị thương và hơn 10 người còn mất tích.
Sau khi một vụ nổ lớn phá hủy khu căn hộ Odumon tại Saint Leger trên đảo Jersey thuộc Anh.
Vào rạng sáng ngày hôm nay theo giờ địa phương.
Theo truyền thông sở tại, vụ nổ xảy ra vào khoảng 4 giờ sáng.
Các mảnh vỡ bay ra và rải rác trên phố Pier và các tòa nhà thương mại gần đó.
Các hình ảnh từ hiện trường cho thấy khu căn hộ 3 tầng bị phá hủy nghiêm trọng.
Người dân ở khu vực lân cận đã được sơ tán.
Hiện các đơn vị cảnh sát cứu hỏa và cứu hộ vẫn đang tiếp tục khắc phục hậu quả của vụ nổ.
Trước đó, lực lượng cứu hỏa đã nhận được cuộc gọi báo dò dỉ khí ga tại khu căn hộ vào đêm ngày 9 tháng 12.
Nhiều giờ trước khi vụ việc xảy ra.